Do tác động của đợt nắng nóng kéo dài từ tháng 5 đến cuối tháng 8.
Nhiều sự cố đã xảy ra tại những tuyến đê sung yếu và hồ chứa nước tại Thanh Hóa.
Bên cạnh những biện pháp khẩn cấp đã được thực hiện.
Tỉnh Thanh Hóa đang cân đối ngân sách nhằm bố trí kinh phí xử lý triệt để các sự cố nghiêm trọng.
Trên địa bàn xã Xuân Du, huyện Như Thanh, nhiều mái đập hồ chứa nước đã xuất hiện các vết nứt.
Đe dọa ảnh hưởng đến an toàn công trình và người dân.
Tại công trình hồ Làng Hợi, mái đập phía hồ xuất hiện tình trạng cong võng, mái phía hạ lưu bị sạt trượt.
Còn tại hồ Trường Sơn, trên mặt đập xuất hiện vết nứt dài 45 mét chạy dọc theo thân đập.
Chúng tôi cắt cử lực lượng thường trực 24/24 đấy và theo dõi các cái diễn biến chi tiết của cái diễn biến liên quan đến cái tình hình biến đổi khí hậu để chúng tôi có những cái biện pháp chỉ đạo kịp thời và cụ thể, nó đảm bảo an toàn cho các hồ đập. Cái vết nứt này thì trung bình là nó chiều.
Cá biệt thì có vết nứt nó sâu đến gần 1 mét, chiều rộng khe nứt thì khoảng từ 4 đến 5 cm.
Với cái tình trạng này thì việc xử lý thì chủ yếu là theo cái phương án truyền thống.
Là đào kẽ nứt và đầm trị đảm bảo theo cái yêu cầu về kỹ thuật.
Phương án 4 tại chỗ đã được áp dụng để ứng phó khi có sự cố.
Đối với các đoạn đê, mái đập bị nứt, sạt trượt.
Các địa phương đã hàn vết nứt không để nước mưa ngấm xuống thân đê.
Qua rà soát, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa còn 34 điểm sung yếu cần được đầu tư tu bổ.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động và bảo đảm an toàn cho người dân.